Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Tp Hcm, các toa tàu đầu tiên thuộc dự án xây dựng tuyến đường sắt đô thị Tp Hcm.
Dự kiến tàu Metro số 1 sẽ về tới cảng Khánh Hội, quận 4 vào ngày 8 tháng 10.
Sau đó di chuyển lên khu vực Deport Long Bình, quận 9.
Đoàn tàu Metro số 1 với 51 toa nặng 37 tấn được trở về Depot Long Bình.
bằng tổ hợp xe siêu trường siêu trọng.
Tổng mức đầu tư hơn 43.700 tỷ đồng.
Toàn tuyến có 14 nhà ga gồm 3 ga ngầm và 11 ga trên cao.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu hết năm nay, dự án đạt 85% khối lượng và đưa vào khai thác vào cuối năm 2025.